Thưa quý vị, như vậy là Quốc hội đã nhất trí bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đại biểu Quốc hội khóa 14 giữ chức Chủ tịch nước.
Sau lễ tuyên thệ, phát biểu nhậm chức trước Quốc hội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chia sẻ tâm trạng vừa mừng vừa lo.
Mừng vì được Quốc hội, nhân dân tin cậy, yêu mến giao nhiệm vụ. Lo là làm thế nào để hoàn thành tốt nhất trọng trách trước đất nước.
Chia sẻ thẳng thắn của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhận được sự đồng tình và kỳ vọng cao của cử tri và nhân dân cả nước.
Theo dõi trực tiếp lễ tuyên thệ, lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đông đảo cử tri và nhân dân đều bày tỏ sự tin tưởng đối với đồng chí Nguyễn Phú Trọng trên cương vị công tác mới.
Theo dõi trên TV mà thấy là cái buổi tuyên thệ của đồng chí Chủ tịch nước.
Và đặc biệt thì cái người.
Và đã nhận Chủ tịch nước này chính là ông đồng chí Nguyễn Phú Trọng, là Tổng Bí thư của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nói chung là đồng chí này từ khi mà lên làm Tổng Bí thư thì phải nói là rất nhiều cái thay đổi mới.
Đặc biệt là đồng chí này dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm và làm được, nói được, làm được, làm có hiệu quả.
Hôm nay đồng chí tiếp là nhận là.
Tổng Bí thư vừa là Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì tôi nghĩ một cái tài năng, một cái đức độ của một đồng chí Nguyễn Phú Trọng này.
Theo cá nhân tôi là rất tôn kính đồng chí này, phải nói là xứng đáng một người cộng sản, người cộng sản. Đấy.
Rất là tâm huyết, rất nhiệt tình, có một tinh thần trách nhiệm rất tốt là chăm lo xây dựng đất nước để cho đất nước phát triển.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng nhậm chức Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Riêng bản thân tôi rất là xúc động.
Rất là xúc động những cái lời phát biểu của đồng chí, nó thể hiện cái sự quyết tâm của đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Cái điều trước tiên là rất là xúc động.
Vấn đề thứ hai nữa thì bản thân tôi rất là tuyệt đối tin tưởng à nghe, tuyệt đối tin tưởng đối với đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Trong quá trình đồng chí trực tiếp làm bí thư.

Mình thấy cái việc chỉnh đốn xây dựng Đảng.
Còn một cái quyết liệt nữa đó là chống tham nhũng của đồng chí.
Rất là quyết liệt.
Thì chính từ chỗ đó mới đưa cái về cái phần xây dựng phát triển kinh tế xã hội của đất nước ta ngày càng phát triển đi lên hơn.
Cái kỳ họp này tôi thấy rằng là coi như là bầu coi Tổng Bí thư làm chủ tịch nước.
Thời điểm này là rất tuyệt đối.
Coi như hợp lý, hợp tình và hợp lòng dân.
Tổng Bí thư làm Chủ tịch nước thì cái điều đó là tôi nghĩ là điều đó rất là tốt.
Rất phù hợp với lại cái nguyện vọng của tầng lớp nhân dân và của đảng viên.
Với trách nhiệm là người đứng đầu Đảng, mong muốn xây dựng Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ đạo quyết liệt với những vụ án tham nhũng lớn.
Trong đó có liên quan tới nhiều cán bộ cấp cao trong Đảng, xử lý nghiêm minh với tinh thần không có vùng cấm.
Những việc làm cụ thể của đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã nhận được sự tín nhiệm và đặt nhiều kỳ vọng đối với người đứng đầu Đảng và Nhà nước.
Trong cái thời gian qua, Tổng Bí thư có chiến lược là chống tham ô tham nhũng thì chúng tôi rất là ủng hộ.
Vì chính từ cái sự tham ô tham nhũng đó, đất nước của chúng ta nó bị tác động rất nhiều.
Cái sự mong muốn của chúng tôi thì không có gì hơn.
Mong Chủ tịch nước còn mạnh hơn nữa, quyết liệt hơn nữa để mà sớm trừ được cái nạn tham ô tham nhũng của đất nước Việt Nam.
Thắng lợi thành công trong cái việc, nhất là cái việc chống tham nhũng. Được.
Dân rất tin yêu mà đi bất kỳ ở chỗ nơi nào dân cũng đồng tình ủng hộ.
Bây giờ đồng chí gánh vác thêm cái nhiệm vụ mà được Hội nghị Trung ương đề ra cử vào là làm chủ tịch nước.
Thì mọi người đều rất hân hoan phấn khởi.
Đông đảo cử tri cho rằng khối lượng công việc sắp tới của đồng chí Nguyễn Phú Trọng trên cương vị là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước sẽ rất nặng nề.
Song tin tưởng với sự tận tâm, tận lực vì nhân dân, đồng chí Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp với quyết sách đúng đắn trong công cuộc đổi mới, xây dựng đất nước. Nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư vừa là được bầu làm Chủ tịch nước rồi.

Lãnh đạo và chỉ đạo.
Cái công tác nhân sự.
Nhưng các khóa tới tiếp theo là đất nước sẽ có những cái chuyển biến, nó tổ chức nó được chặt chẽ và nó thu gọn.
Rất là kỳ vọng ở đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Bởi vì một con người mà có cái đủ cái đức tài và có một cái bản lĩnh chính trị vững vàng, có một cái trí tuệ uyên bác.
Thì tôi tin rằng thời gian sắp tới.
Đồng chí sẽ có những cái cống hiến to lớn trong cái sự nghiệp cách mạng của chúng ta.
Đó là thể hiện sự kết tinh của Đảng Cộng sản Việt Nam về vấn đề bố trí con người.
Là người có tâm huyết với Đảng, với nhà nước, với nhân dân.
Để từng bước bài trừ những cái tệ nạn tham nhũng trong xã hội.
Để từ đó là nhân dân, đảng viên tin tưởng sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam trong thời gian tiếp theo.
Để thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Để thực hiện mục tiêu của Đảng đề ra là vì dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.
Chúng tôi rất là tin tưởng và chúng tôi thấy rằng là trên cái nhiệm vụ này thì nó sẽ nặng nề cho Tổng Bí thư nhiều hơn.
Nhưng mà cũng là tạo nên một cái thuận lợi để Tổng Bí thư thực hiện cái nhiệm vụ của mình trong cái lịch sử của dân tộc giao cho.
Và chúng tôi cũng tin tưởng hết sức rằng là nhất định Tổng Bí thư sẽ hoàn thành cái nhiệm vụ sứ mệnh của dân tộc.
Với cái lòng mong muốn của cử tri, với cái sự tin tưởng của nhân dân cả nước hiện nay trong cái công tác đổi mới của Đảng và Nhà nước.
Cái việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng làm Chủ tịch nước làm cái điều hết sức thuận lợi.
Và tôi tin rằng là với cái quyết tâm, đặc biệt là với năng lực của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thì ông hoàn toàn có thể đảm đương chức danh Chủ tịch nước.
Và ông làm tốt cái chức vụ này.
Và tôi hy vọng là trong thời gian tới.
Thì cái hệ thống chính trị của chúng ta tiếp tục có cái sự củng cố, đẩy mạnh, phát triển.
Và nó là động lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là đáp ứng cái sự mong mỏi của cử tri và nhân dân cả nước.